Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày Tết Dương lịch 1 tháng 1 năm 2022.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người, bị thương 12 người.
So với ngày 1 tháng 1 năm 2021 thì số vụ và số người bị thương không tăng không giảm, tăng 4 người chết.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm chết 14 người, bị thương 12 người, giảm 1 vụ, tăng 3 người chết.
Số người bị thương không tăng không giảm so với cùng kỳ năm trước.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết, tăng một vụ và một người chết.
Đường thủy không xảy ra tai nạn, không tăng không giảm so với ngày Tết Dương lịch năm 2021.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương giáp danh không tổ chức bắn pháo hoa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày được bảo đảm, không xảy ra ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 6.434 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 5 tỷ 790 triệu đồng.
Tạm giữ 42 xe ô tô, 773 xe mô tô, tước 390 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, vi phạm nồng độ cồn xử lý 252 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.120 trường hợp.